Tối qua, Trung tâm Y tế quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt đầu lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 quy mô lớn tại khu vực cảng cá Thọ Quang.
Cảng cá lớn nhất của miền Trung, nơi có số lượng lớn ngư dân và tiểu thương tham gia hoạt động bán cá, vận chuyển và phân phối đi khắp các tỉnh thành.
Vì vậy đây là khu vực có nguy cơ lây nhiễm và phát tán dịch bệnh rất cao.
Ngành y tế Đà Nẵng tổ chức đợt xét nghiệm định kỳ với tần suất 3 ngày một lần đối với toàn bộ người lao động, tiểu thương và nhân viên làm việc.
Tại âu thuyền cảng cá Thọ Quang để giám sát chủ động tình hình dịch bệnh tại đây.
Mỗi đợt sẽ lấy khoảng hơn 3 mẫu, thời gian lấy mẫu từ 22 h ngày hôm trước đến sáng sớm ngày hôm sau.
Bởi đây là thời điểm cảng cá hoạt động với công suất cao nhất.
Đây không phải là lần đầu tiên thực hiện tổng lấy mẫu toàn bộ cảng cá nên hoạt động lấy mẫu diễn ra trật tự và bảo đảm khoảng cách.
Nhân viên y tế đã làm việc xuyên đêm để lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo phương pháp gộp mẫu 10 người một nhóm.
Đến thời điểm này, theo thông tin từ CDC Đà Nẵng, đã có 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từng di chuyển đến cảng cá và chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang.
Việc xét nghiệm giám sát chủ động cảng cá Thọ Quang nằm trong kế hoạch chung.
Về xét nghiệm tổng thể những nhóm đối tượng nguy cơ cao thành phố Đà Nẵng đã ban hành.